Hưởng ứng tuần lễ dinh dưỡng và phát triển hàng năm do Bộ Y tế và Viện Dinh dưỡng Quốc gia phát động với mục tiêu là tuyên truyền cho người dân hiểu về vai trò của dinh dưỡng, giúp cải thiện bữa ăn, đặc biệt là tình trạng dinh dưỡng ở phụ nữ có thai và trẻ em, bước đầu đã mang lại hiệu quả tích cực.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Thái Nguyên.
Trung tâm Y tế xã Cao Ngạn, thành phố Thái Nguyên, cứ mỗi tháng một lần, phụ nữ đang mang thai, các bà mẹ đang nuôi con nhỏ lại đến đây để nghe hướng dẫn thực hành dinh dưỡng do các cán bộ y tế của trạm tổ chức.
Nội dung chính của buổi hướng dẫn là tập trung vào việc tuyên truyền cho các bà mẹ biết cách lựa chọn, chế biến và sử dụng đa dạng nguồn thực phẩm an toàn sẵn có tại gia đình và địa phương.
Những buổi hướng dẫn như thế này đã làm thay đổi cách suy nghĩ và cách làm của các bà mẹ nơi đây về vấn đề dinh dưỡng.